Thưa quý vị, hai đối tượng trú tại tỉnh Lai Châu vừa bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, vật chứng thu giữ là hai bánh heroin.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng Lù Văn Võ và Lò Văn Ngân khai nhận mua ma túy từ Điện Biên mang về Lai Châu tiêu thụ.
Tuy nhiên, khi mang ma túy đến khu vực bản Đề Bua, xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Vật chứng thu giữ gồm hai bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động và hơn 5 triệu đồng.
Từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và ra tù năm 2019, Hoàng Thị Ninh trú tại phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương.
Lại bị công an thành phố Hải Dương bắt quả tang khi đang bán trái phép ma túy.
Lực lượng chức năng phát hiện Ninh đang bán trái phép một gói ma túy heroin với giá 200.000 đồng cho một nam giới ở phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Khám xét chỗ ở, lực lượng công an thu giữ thêm 22 gói ma túy heroin và một số dụng cụ liên quan đến việc mua bán ma túy.
Ninh khai nhận cất giấu số ma túy trên.
Để bán kiếm lời.
Tiếp tục thông tin vụ cháy tại ngôi nhà số 459 đường Trưng Nữ Vương, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng khiến 3 người tử vong.
Chiều nay, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân hỏa hoạn.
Sau khi nhận được tin báo của người dân, lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Đà Nẵng đã lập tức đến hiện trường dập lửa.
Khi ngọn lửa được khống chế, lực lượng chức năng phát hiện ba người tử vong trên tầng 2, gồm người mẹ và hai con trai.
Lúc xảy ra vụ cháy, chồng của nạn nhân đang đi vắng. Nguyên nhân hỏa hoạn nghiêm trọng này đang được điều tra làm rõ.
Công an phường Thống Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang triệu tập lấy lời khai đối với Nguyễn Thị Kim Minh, 47 tuổi.
Trú tại phường Thống Nhất để làm rõ về hành vi đánh mẹ chồng gãy hai xương sườn.
Theo thông tin ban đầu, sau khi đi nhậu về, Minh qua nhà mẹ chồng là bà Lương Thị Hương, 70 tuổi.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Minh đã xô bà Hương ngã xuống giường rồi đánh nạn nhân.
Sáng hôm sau, con bà Hương phát hiện mẹ mình bị chảy máu, sưng tấy vùng mặt, cổ và trên người nên đã đưa đến bệnh viện.
Kết quả bà Hương bị gãy hai xương sườn.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, một chiếc xe ô tô lưu thông đến khu vực ngã ba đường Lý Thường Kiệt đã xảy ra va chạm với một xe máy.
Sau khi xảy ra va chạm, chiếc xe này không dừng lại mà tiếp tục bỏ chạy.
Phát hiện vụ việc, người dân đã chi hô và đuổi theo chiếc xe.
Trên đường tháo chạy, chiếc xe này va vào gốc cây, đâm vào nhiều xe ô tô và xe máy trên đường.
Khi đến địa chỉ số 6 Lý Thường Kiệt, chiếc xe mới dừng lại do đã hỏng hóc nặng phần đầu, không thể tiếp tục chạy được nữa.
Lái xe khai nhận tên là Nguyễn Huỳnh Đức, sinh năm 1998, thường trú tại phường 1 thành phố Vũng Tàu.
Đức cho biết chưa có giấy phép lái xe ô tô nhưng đã mượn xe của người quen, sau đó điều khiển gây ra vụ việc nói trên.
Mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính làm việc với lãnh đạo các bộ ngành, đơn vị nhà thầu thi công và thành phố Hà Nội.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, thúc đẩy tiến độ xây dựng tuyến đường sắt đô thị thí điểm thành phố Hà Nội, đoạn Nhổn ga Hà Nội.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết nếu không có giải pháp quyết liệt thì dự án có thể tiếp tục kéo dài và phát sinh các vấn đề khác.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ các thời kỳ rất quan tâm đến dự án này.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Chính phủ đã ban hành 3 văn bản chỉ đạo tháo gỡ khó khăn cho dự án.
Tuy nhiên, đến nay vẫn còn nhiều vướng mắc.
Kết luận cuộc họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính chỉ đạo rõ một số mục tiêu phải đạt được.
Theo đó, về tiến độ, phải hoàn thành phần trên cao của dự án trước ngày 31 tháng 12 năm 2022.
Về tuyến ngầm, nghiên cứu biện pháp thi công, rút ngắn một nửa thời gian hoàn thành so với đề xuất là năm 2027.
Thủ tướng yêu cầu Văn phòng Chính phủ phải thường xuyên theo dõi, đôn đốc, kiểm tra, tham mưu.
Cho lãnh đạo chính phủ các vấn đề liên quan dự án.
Các bộ ngành phải quyết liệt vào cuộc với tiến độ cụ thể cho từng công việc.
Ngoài ra, Bộ Tài chính hướng dẫn thành phố Hà Nội các thủ tục liên quan vay vốn tháo gỡ vướng mắc trong tháng 8.
Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải thường xuyên kiểm tra đôn đốc, nghiệm thu các hạng mục thuộc thẩm quyền.
Thủ tướng giao thành phố Hà Nội tổng kết dự án này, rút kinh nghiệm những gì được, chưa được để triển khai dự án tiếp theo.
Trong đó lưu ý thay đổi phương thức đầu tư, không thể chỉ dựa vào vốn vay, vốn nhà nước, phải gồm cả BOT, BT, huy động nhiều nguồn vốn khác nhau.
Lưu ý trong chọn nhà thầu tư vấn, tổng thầu có năng lực, triển khai các chương trình dự án có trọng tâm trọng điểm, làm đến đâu dứt điểm đến đó.
Ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự cổ vũ động viên đội bóng đá Công an Nhân dân.
Tham gia thi đấu với đội bóng Phú Thọ trên sân vận động Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Cùng dự còn có Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Sau 9 vòng đấu tại giải hạng nhất quốc gia V-League 2 năm 2022, đội bóng Công an Nhân dân đã giành được 17 điểm, xếp thứ hai trên bảng xếp hạng.
Ngay sau tiếng còi khai cuộc, thầy trò huấn luyện viên Thạch Bảo Khanh đã nhanh chóng nhập cuộc.
Phút thứ 10, từ pha phạm lỗi của cầu thủ bên phía đội bóng Phú Thọ, đội bóng đá Công an Nhân dân được hưởng quả phạt 11 m.
Cầu thủ Trần Văn Đạt, đội tuyển bóng đá Công an Nhân dân thực hiện thành công mở tỷ số cho trận đấu.
Trước khi kết thúc trận đấu, các cầu thủ của đội bóng Công an Nhân dân ghi thêm 3 bàn nữa, ấn định tỷ số 4-0.
Sau khi kết thúc trận đấu giữa đội tuyển bóng đá Công an Nhân dân và đội bóng Phú Thọ.
Bộ trưởng Tô Lâm đã xuống sân động viên và trao thưởng cho các cầu thủ và ban huấn luyện đội bóng đá Công an Nhân dân.
Trước đó, Bộ trưởng đã tới thăm động viên cán bộ chiến sĩ Công an tỉnh Phú Thọ.
Thưa quý vị khán giả, tuần qua là một tuần tổn thất với lực lượng công an nhân dân.
Ba chiến sĩ cứu hỏa hy sinh khi tham gia chữa cháy cứu người tại Cầu Giấy, Hà Nội.
Và một chiến sĩ ngã xuống khi trực tiếp truy đuổi tội phạm.
Đó là đồng chí Hồ Tấn Dương, Phó đội trưởng đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Sự hy sinh của đồng chí là một mất mát lớn, nhưng hy sinh vì nhân dân là điều mà bất cứ cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nào cũng không bao giờ quản ngại.
Bởi lời thề phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 8.
Năm 2022, ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân, phát hiện hai đối tượng trộm cắp tài sản trên xe tải đang dừng đỗ dọc theo tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác của công an huyện Lấp Vò gồm 4 đồng chí, trong đó Thượng úy Nguyễn Thanh Danh điều khiển xe máy, chở Đại úy Hồ Tấn Dương nhanh chóng tổ chức truy bắt đối tượng.
Trong quá trình truy đuổi, do hai đối tượng hung hãn, chống trả quyết liệt.
Dẫn đến tai nạn làm hai đồng chí công an đều bị thương.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tóm gọn tại chỗ.
Nhưng do bị chấn thương quá nặng nên đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trong vòng tay của đồng đội.
Đồng chí Hồ Tấn Dương là một cán bộ trẻ rất là năng nổ trong công việc.
Trong đơn vị, đồng chí luôn thể hiện là một tấm gương tiêu biểu cho cán bộ chiến sĩ.
Noi theo. Trong đấu tranh với tội phạm thì đồng chí luôn thể hiện được cái sự mưu trí, dũng cảm của một cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Ghi nhận sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương, ngày 4 tháng 8 năm 2022.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm.
Từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cùng các sở ban ngành, đoàn thể.
Cũng đã có nhiều hoạt động thiết thực tri ân sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Được biết, năm 2006, đồng chí Hồ Tấn Dương là chiến sĩ nghĩa vụ, công an huyện Lấp Vò.
Sau đó được tuyển vào công an, rồi lần lượt được đào tạo từ trung cấp cảnh sát nhân dân.
Đến Đại học Cảnh sát Nhân dân với chuyên ngành điều tra trinh sát.
Xuyên suốt trong quá trình công tác.
Đồng chí Hồ Tấn Dương luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Là một người chỉ huy tiêu biểu, được lãnh đạo tín nhiệm, đồng đội tin yêu, nhân dân quý mến. Cháu là một chiến sĩ.
Là một sĩ quan công an nhân dân dũng cảm để truy bắt tội phạm. Cháu rất là ngoan hiền đối với cha mẹ và người dân ở địa phương. Thì cháu có cái tinh thần dũng cảm đó thì tôi là người dân ở địa phương không biết nói gì hơn, cũng vô cùng thương tiếc cháu đã qua đời.
Sáng ngày 6 tháng 8 năm 2022, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp.
Ban lãnh đạo công an huyện Lấp Vò, chính quyền địa phương, cán bộ chiến sĩ, bạn bè, người thân và gia đình.
Đã đến tiễn đưa Thiếu tá Hồ Tấn Dương về nơi an nghỉ cuối cùng trong niềm tiếc thương vô hạn.